Được đánh giá là vùng đất có thể phát triển cây cao su hiệu quả, thuận lợi về thổ nhưỡng đến việc tiêu thụ sản phẩm.
Thời gian qua, nhiều hộ dân ở các huyện Bát Sát, Bảo Thắng, Mường Khương, tỉnh Lào Cai đã trồng hàng trăm hecta cây cao su.
Tuy nhiên, sau gần chục năm, đến nay người dân vẫn đang loay hoay không biết nên chặt bỏ hay tiếp tục chăm sóc.
Vì cây cao su không mang lại hiệu quả như mong muốn.
Tham gia trồng và chăm sóc cây cao su đã 7 năm nay với mong muốn nâng cao thu nhập vươn lên làm giàu.
Nhưng giờ đây, tất cả những mong muốn đó của gia đình chị Đặng Thị Giật tại xã Bản Việt đều không thành hiện thực.
Cây cao su đã đến tuổi thu hoạch nhưng chưa biết phải cạo mủ như thế nào cũng như sẽ bán cho ai.
Theo phong trào thấy người ta trồng thì cũng muốn trồng, thế nhưng mà trồng thì tuổi bây giờ đã được 7 tuổi rồi, 7 tuổi cây rồi.
Nhưng mà chưa biết là đến tuổi khai thác mà phải bón những cái phân gì.
Thứ hai là cái kỹ thuật để mà sau này mà cắt thì nó không biết là ai để dạy cho dân.
Dân cứ trồng to để đấy.
Thứ ba nữa là cái cạo mủ rồi thì không biết là bán ở đâu.
Theo thống kê từ năm 2008 cho đến năm 2017, các hộ dân và doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã trồng hơn 500 hectare cây cao su.
Tới nay đã có 135 hectare cao su đang đến kỳ cho thu hoạch mủ với năng suất 0,8 tấn trên một hectare.
Tuy nhiên, vì nhiều nguyên nhân như thiếu kỹ thuật chăm sóc và thu hoạch, giá mủ cao su thấp.
Đặc biệt là không có nơi tiêu thụ nên người dân vẫn chưa thể tiến hành khai thác đại trà.
Hiện nay thì.
Phía tỉnh thì chúng tôi đang tham mưu tỉnh đang tiếp tục chỉ đạo và yêu cầu công ty cao su dầu tiếng Lào Cai.
Có các cái giải pháp để mà khai thác cái cao su của doanh nghiệp cũng như tiêu thụ cái cao su, mủ cao su cho người dân.
Đồng thời thì cũng khuyến khích người dân và liên hệ với các cái đầu mối có thể là chúng ta xuất khẩu trực tiếp sang thị trường Trung Quốc.
Đấy là để làm sao đó cho người dân vừa có thu nhập vừa giữ được cái diện tích.
Thất thu khi trồng cây cao su đã và đang đẩy không ít các hộ gia đình rơi vào hoàn cảnh khó khăn.
Có nhiều hộ đã vay nợ cả trăm triệu đồng để trồng cao su khi giờ đây chưa thu về lợi nhuận.
Việc tìm giải pháp để cây cao su phát triển bền vững hiện nay đang là bài toán khó đề ra và rất cần sự vào cuộc quyết liệt của các ngành chức năng tỉnh Lào Cai.